Vào những ngày này, vào cuối năm 1939, chi bộ Đảng Bạch Hạc Việt Trì đã ra đời, đánh dấu một mốc son đầu tiên có ý nghĩa quan trọng đối với sự nghiệp cách mạng của thành phố Việt Trì.
Và nhân dịp này, hôm nay, Đảng bộ thành phố Việt Trì đã long trọng tổ chức buổi lễ kỷ niệm 80 năm ngày thành lập. Trải qua 80 năm kể từ khi chi bộ Đảng Bạch Hạc Việt Trì chỉ với vài đảng viên, qua hai lần chuyển giao tổ chức cơ sở Đảng, hiện nay Đảng bộ thành phố đã có gần 16.000 đảng viên sinh hoạt tại 57 tổ chức cơ sở Đảng.
Các thế hệ cán bộ, đảng viên và nhân dân Việt Trì đã đoàn kết một lòng, kiên cường, dũng cảm đứng lên đấu tranh chống lại ách thống trị của thực dân phong kiến, bền bỉ sáng tạo trên con đường xây dựng, đổi mới, hội nhập và phát triển. Kinh tế thành phố ngày càng phát triển.
Hạ tầng đô thị ngày càng đồng bộ, đời sống vật chất và tinh thần của người dân được cải thiện rõ rệt, diện mạo thành phố đã có nhiều khởi sắc.